Chịu ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi, tỉnh Lào Cai đã phải tiêu hủy hơn 5.000 con lợn.
Theo vào đó, giá lợn hơi nhiều tuần qua liên tiếp giảm mạnh.
Tuy nhiên, khoảng gần một tuần nay, mức giá này trên thị trường đã tăng trở lại.
Bởi khan hiếm nguồn cung, nhiều nơi đã chạm mốc 43.000 đồng một kg.
Nguyên nhân khiến giá lợn tăng trở lại là do nhu cầu tiêu dùng thịt lợn của người dân vẫn ổn định.
Trong khi việc lưu thông lợn giữa các địa phương trong và ngoài tỉnh.
Đang được kiểm soát chặt chẽ để đề phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Dẫn đến nguồn cung lợn bảo đảm tại các địa phương bị hạn chế.
Cái nguồn mình đi mua nó rất là khó.
Tôi vẫn đi vào trong Mường Khương bắt ấy là nó thông thường.
Nhưng mà từ ngày có dịch tả châu Phi đến giờ là mình không dám vào trong đấy bắt nữa.
Vì có bắt cũng không về được mà bắt.
Giá nó tăng lên 40.000 rồi, có nơi có chỗ còn hơn 40.000.
Nọ thì có 30 thôi.
Bây giờ là giá thì tăng lên nhưng mà thịt thì này mấy cái hôm dịch lợn tụt xuống thì bán rẻ đi.
Nhưng bây giờ chưa tăng được đâu.
Để bảo đảm việc cân đối cung cầu mặt hàng thịt lợn trên thị trường.
Nhưng vẫn phải duy trì kiểm soát dịch bệnh theo quy định.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lào Cai đã có văn bản số bốn.
Hướng dẫn vận chuyển lợn để giết mổ, tiêu thụ sản phẩm từ lợn khi có dịch tả lợn châu Phi.
Đồng thời khuyên cáo người dân không vội tái đàn.
Bởi dịch tả lợn châu Phi còn đang diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là mầm bệnh vẫn còn dẫn tới nguy cơ tái phát ổ dịch mới.
Lào Cai cũng đã có văn bản của tỉnh chỉ đạo các địa phương.
Tuyên truyền xuống các cơ sở giáo dục, cơ sở y tế rồi phân xưởng nhà máy.
Đề nghị người ta vẫn phải tiêu thụ cái thịt lợn bình thường.
Sở Nông nghiệp thì cũng ban hành cái hướng dẫn rất cụ thể về việc kiểm dịch.
Cấp giấy vận chuyển, xác nhận, chứng nhận sản phẩm thịt lợn an toàn vẫn phải triển.
Hiện tại, tất cả 9 trên 9 huyện, thành phố của tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Toàn tỉnh đã tiêu hủy 214 tấn lợn, tương đương với khoảng 1,2% tổng đàn của tỉnh.
Công tác phòng chống dịch vẫn đang được thực hiện chặt chẽ.
Đặc biệt là kiểm soát việc vận chuyển, giết mổ lợn.
Vừa bảo đảm nguồn cung thịt lợn an toàn ra thị trường.
Kiểm soát khống chế dịch bệnh.